Thưa quý vị, ngày 18 tháng 8 theo giờ địa phương, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã khai mạc hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ-Nhật Hàn.
Với sự tham gia của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Đây là lần đầu tiên Tổng thống Mỹ Joe Biden chào đón các nhà lãnh đạo nước ngoài đến trại David kể từ khi ông nhậm chức.
Đồng thời cũng là cuộc gặp ba bên trực tiếp giữa nguyên thủ ba nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc mà không phải bên lề một sự kiện nào đó.
Hội nghị này được đánh giá là sẽ mở ra trang sử mới trong quan hệ hợp tác giữa ba nước.
Mở đầu hội nghị với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tại trại David.
Bang Maryland, Tổng thống Biden đã bày tỏ cảm ơn tới hai nhà lãnh đạo Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đồng thời nhấn mạnh về sức mạnh chung khi cả ba nước sát cánh cùng nhau.
Sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ tạo ra một nền tảng thể chế vững chắc hơn.
Bên cạnh đó, những thách thức đe dọa an ninh khu vực phải được xây dựng bằng những cam kết hợp tác mạnh mẽ hơn.
Hôm nay sẽ được ghi nhớ như một ngày lịch sử, nơi chúng tôi thiết lập một cơ chế thể chế vững chắc và các cam kết đối với quan hệ đối tác ba bên.
Trong khi đó, chia sẻ trước cuộc hội đàm kín giữa ba bên, Thủ tướng Nhật Bản Kishida cho rằng.
Việc ba nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật, Hàn gặp nhau đang làm nên một trang sử mới, một bước ngoặt lịch sử đối với cộng đồng quốc tế.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ, Nhật, Hàn lần này là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa ba bên.
Được tổ chức độc lập và cũng là lần đầu tiên Tổng thống Biden mời các nhà lãnh đạo nước ngoài tới trại David.
Giới phân tích cho rằng động thái này thể hiện mong muốn của Tổng thống Mỹ.
Muốn làm sâu sắc quan hệ với hai đồng minh ở Đông Bắc Á là Nhật Bản và Hàn Quốc.
Các bên dự kiến sẽ ra tuyên bố chung với những nội dung như đồng ý thiết lập các cuộc họp ba bên thường niên.
Phác thảo sự hợp tác ba bên trong các lĩnh vực phát triển tên lửa, an ninh mạng, an ninh kinh tế và vấn đề Triều Tiên.
Tại cuộc họp, lãnh đạo ba nước Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc nhất trí sẽ tham vấn với nhau trong trường hợp xuất hiện các mối đe dọa chung.
Đồng thời nâng quan hệ đối tác ba bên lên tầm cao mới để phản ứng trước những thách thức an ninh và kinh tế đang được đặt ra.
Thỏa thuận đạt được giữa Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Nhấn mạnh sự cấp thiết của phản ứng phối hợp trước những thách thức chung như mối đe dọa hạt nhân và gián đoạn chuỗi cung ứng.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo cũng công bố kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận phòng thủ ba bên, triển khai chia sẻ dữ liệu thời gian thực.
Về cảnh báo tên lửa Triều Tiên trong năm nay và thành lập một nhóm làm việc để chống lại các mối đe dọa trên mạng.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về an ninh kinh tế, cam kết hợp tác về khả năng phục hồi chuỗi cung ứng.
Và ngăn chặn xuất khẩu bất hợp pháp hoặc đánh cắp các công nghệ tiên tiến.
Tuyên bố chung sau cuộc họp nêu rõ mối quan ngại chung của ba nước về những hành động không phù hợp với trật tự quốc tế dựa trên luật lệ.
Nhắc lại lập trường đã được công bố riêng của mỗi bên về an ninh ở Biển Đông cũng như khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.